Nhà khoa học, nhà hoạch định chính sách về trí tuệ nhân tạo.
Môi trường kinh doanh chưa thực sự tốt.
Sự tiếp cận nguồn nhân lực và cơ hội của người dân chưa thực sự bình đẳng.
Đặc biệt, sự gắn kết, tương tác của cuộc cách mạng công nghệ 4.
Công, nhà nước, nhà doanh nghiệp, nhà khoa học và nhà đầu tư tài chính còn hạn chế.
Đây có thể nói là những điểm nghẽn kiềm hãm sự phát triển, nghiên cứu và ứng dụng AI trên địa bàn thành phố.
Nếu làm đô thị thông minh hoặc làm cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Không có nghiên cứu ứng dụng trí tuệ nhân tạo thì không làm được.
Chúng ta có cái điều kiện cùng cả nước hình thành một cái trung tâm.
Nghiên cứu và ứng dụng về trí tuệ nhân tạo.
Nguồn lực nghiên cứu có và thị trường tại chỗ là có, đúng không ạ?
Chúng ta tạo sản phẩm ứng dụng cho 10 triệu người dân này.
Cho hơn 300.000 doanh nghiệp này.
Là có khả năng nó tạo một cái vòng liên kết tại chỗ rất là nhanh, đúng không ạ?
Vòng xoáy giữa nghiên cứu ứng dụng ngay tại chỗ này.
Thương mại hóa khách hàng tại đây.
Có nguồn thu về, có cái điều chỉnh nhận thức tổ chức.
Đây là cái cơ hội cho chúng ta làm.
Vì thành phố và cũng góp phần cả nước.
Với mật độ dân số 13 triệu người.
Riêng trong lĩnh vực giao thông của thành phố.
Khối lượng dữ liệu giám sát hành trình phương tiện giao thông.
Đã lên đến 1,5 tỷ bản ghi một ngày.
Việc kiểm soát hơn 1 triệu chiếc xe lưu thông.
Cũng buộc phải dùng trí thông minh nhân tạo.
Việc đối chiếu giấy tờ, văn bản của từng người dân.
Cần đến trí thông minh nhân tạo.
Việc kiểm soát lượng điện, nước, sinh trắc của thành phố.
Cũng là trí thông minh nhân tạo phân tích.
Với công nghệ hoàn toàn tự động.
Chính quyền thành phố có thể quản lý tốt hơn.
Người dân được cung cấp nhiều tiện ích hơn.
Như dịch vụ công, hành chính công tự động, y tế thông minh.
Giảm thời gian khám bệnh cho người dân.
Và thậm chí là sử dụng robot trong quá trình phẫu thuật cho con người.
Vâng, thưa quý vị và các bạn.
Để thực hiện đề án xây dựng thành phố Hồ Chí Minh.
Trở thành đô thị thông minh.
giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Tầm nhìn đến năm 2025.
Và đề án xây dựng khu đô thị sáng tạo.
Thì Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tạo cơ chế chính sách.
Cho phát triển, nghiên cứu ứng dụng trí tuệ nhân tạo.
Vào sản xuất và đời sống.
Từng bước tháo gỡ những điểm nghẽn.
Trong quá trình phát triển của thành phố hiện nay.
Chẳng hạn như là vấn đề kẹt xe, ngập nước, ô nhiễm môi trường, v.v.
Năm 2019, lần đầu tiên.
Thành phố tổ chức riêng một buổi hội thảo chuyên sâu.
Về nghiên cứu và ứng dụng.
Trí tuệ nhân tạo.
AI cũng được kỳ vọng như một hạt nhân.
Để thực hiện cuộc cách mạng công nghiệp 4.
Trên địa bàn thành phố.
Thông qua diễn đàn này.
Các chuyên gia, nhà khoa học và các doanh nghiệp.
Cùng thảo luận và đề xuất.
Các biện pháp hiệu quả.
Góp ý chân thành, thẳng thắng.
Giúp thành phố tháo gỡ điểm nghẽn.
Cho sự nghiên cứu, ứng dụng trí tuệ nhân tạo.
trong giai đoạn hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi năm
Tính cởi mở trong đấu thầu.
Và chia sẻ dữ liệu.
Trong lĩnh vực trí thông minh nhân tạo.
Cũng được các chuyên gia và doanh nghiệp trẻ tham gia.
Theo các chuyên gia, nhà khoa học.
Thành phố Hồ Chí Minh cần tập trung vào.
Ba mũi nhọn chiến lược phát triển trí tuệ nhân tạo.
Đó là đào tạo nhân lực.
Nắm bắt công nghệ.
Hình thành khu đô thị sáng tạo.
Theo đó, về đào tạo nhân lực.
Phải tạo ra đội ngũ giỏi và có thể khởi nghiệp về AI.
Cụ thể, về nền tảng.
Sẽ tạo liên kết ba nhà.
Là nhà trường, nhà tuyển dụng và nhà nước.
Đối với nội dung đào tạo.
Cần đưa môn lập trình vào giáo dục phổ thông.
Đưa AI vào trường phổ thông chuyên.
Phát triển chương trình đào tạo tiên tiến về AI.
Để mà tạo được cái đột phá.
Trong lĩnh vực trí tuệ nhân tạo.
Với cái mục tiêu là có thể tạo ra được.
Nhiều nhân tài, đào tạo ra nhiều nhân tài.
Trong cái lĩnh vực trí tuệ nhân tạo.
Thì chúng ta phải bắt đầu từ phổ thông.
Chúng ta phải đưa các cái môn về lập trình.
Cho các em học sinh phổ thông.
Đặc biệt là đối với phổ thông chuyên.
Thì chúng ta cần phải đưa cho các em sớm tiếp cận.
Trí tuệ nhân tạo.
Thứ hai nữa là trường đại học.
Thì là phải thay đổi về chương trình đào tạo nữa.
Tức là bây giờ các cái chương trình đào tạo.
Chúng ta cần phải cập nhật về nội dung mới.
Phương pháp giảng dạy mới.
Với cái thứ ba nữa là phải đưa nghiên cứu vào.
Tức là phải nghiên cứu tiếp cận được những cái công nghệ mới.
Thì chúng ta mới có thể truyền đạt được những ý tưởng đó cho sinh viên.
Thì như vậy là ba cái giải pháp.
Thứ nhất là chúng ta bắt đầu từ phổ thông.
Thứ hai, đổi mới chương trình đại học.
Thứ ba là đưa nghiên cứu cơ bản vào trong trường đại học.
Cùng với lại các cái giải pháp liên quan đến vấn đề về phòng thí nghiệm.
Về các cái cơ sở hạ tầng.
Thì đi đồng bộ với nhau.
Tôi nghĩ rằng là trong vòng 10 năm tới.
Chúng ta có thể hy vọng tạo ra được những cái thế hệ.
Mà tôi cho rằng là tài năng trong lĩnh vực trí tuệ nhân tạo.
Thành phố Hồ Chí Minh có điều kiện cùng cả nước.
Hình thành trung tâm nghiên cứu và ứng dụng trí tuệ nhân tạo.
Bởi lẽ, thành phố có nguồn lực kinh tế.
Có thị trường tại chỗ.
Đây là tiền đề quan trọng.
Để thành phố hình thành chương trình nghiên cứu và ứng dụng trí tuệ nhân tạo.
đối với phía doanh nghiệp
Chúng tôi cũng rất là mong muốn cùng đồng hành với thành phố.
Để áp dụng những cái công nghệ mới nhất.
Vào xây dựng cái đô thị thông minh.
Thì những cái công nghệ mới hiện nay nó thay đổi rất là nhanh.
Có tiềm năng ứng dụng rất là tốt.
Thì cũng rất là mong muốn.
Thành phố sẽ đi đầu trong cả nước.
Trong vấn đề triển khai những cái công nghệ mới.
Đặc biệt là trí tuệ nhân tạo.
Trong các lĩnh vực, trong các ngành nghề.
Trong khuôn khổ đề án xây dựng hệ sinh thái trí tuệ nhân tạo.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.

Mười chín hai nghìn hai mươi năm, thành phố Hồ Chí Minh sẽ liên tục cập nhật.
Tạo mọi điều kiện cho các doanh nghiệp.
Nhà khoa học phát triển công nghệ.
Mở hội thảo trưng bày các sản phẩm trí tuệ thông minh.
Và đặt hàng các doanh nghiệp, nhà khoa học.
Các hạng mục mà thành phố đang kêu gọi.
Tại các quận huyện tại thành phố.
Cũng được yêu cầu chủ động ứng dụng công nghệ trí thông minh.
Nhằm tiết kiệm thời gian và nguồn lực.
Có sự hợp tác với các doanh nghiệp, cộng đồng.
Để chúng ta cùng nhau xây dựng một cái chiến lược.
Phát triển nguồn nhân lực chung.
Mà ở đó chính quyền thành phố cũng như là chính phủ.
Cần phải có những cái chính sách để hỗ trợ.
Tạo một cái nền tảng.
để không những chỉ phát triển khoa học kỹ thuật công nghệ
Mà kể cả xây dựng cái nguồn nhân lực tương lai cho thành phố.
giai đoạn hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Hướng tới làm chủ công nghệ.
Trong đó tập trung vào Big Data.
Các hệ thống thông minh, lý thuyết máy học nền tảng.
giai đoạn hai nghìn hai mươi năm hai nghìn ba mươi
Cải tiến công nghệ bằng việc phát triển AI.
Theo hướng ứng dụng, áp dụng cho y tế, giao thông, an ninh, doanh nghiệp, quốc phòng, v v.
Giai đoạn 2030 trở đi sẽ là sáng tạo công nghệ.
Tiếp theo đây, chuyên mục Đô thị thông minh xin giới thiệu cùng quý vị.
Một số giải pháp ứng dụng công nghệ mới, công nghệ thông minh.
Hướng đến sự tiện ích cho người dân và doanh nghiệp.
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Trung tâm này đã ứng dụng AI để tối ưu các thiết bị điện tử gia dụng.
Và các ứng dụng mới phục vụ công tác phòng chống covid.

Thân nhiệt tự động, thiết bị kiểm soát cách ly tại nhà.
Máy kiểm tra đeo khẩu trang, hộp khử khuẩn thông minh.
Hệ thống xác định người nhiễm SARS-CoV-2.
Hệ thống giám sát tòa nhà từ xa.
Và plugin theo dõi hành vi học online.
Thưa quý vị, xây dựng thành phố thông minh.
Chính là cách mỗi địa phương sẽ giải quyết những vấn đề đô thị.
Thông qua đô thị thông minh, bản thân người dân, tổ chức.
Sẽ phát huy tối đa năng lực của mình.
Là chủ thể sáng tạo.
Đồng thời người dân sẽ giám sát thực hiện.
Xã hội phát triển có kiểm soát.
Chuyên mục của chúng tôi rất mong nhận được sự đồng hành.
Của quý vị khán giả.
Những hiến kế của quý vị về giải pháp xây dựng đô thị thông minh.
Cũng như những phản ánh thực trạng từ cơ sở.
Mong được gửi về qua hộp thư.
Đô thị thông minh THND.
Quý vị cũng có thể xem lại nội dung này.
Trên website nhândântv.vn.
Xin cảm ơn sự quan tâm của quý vị.
Hẹn gặp lại quý vị trong chuyên mục này.
Vào 20 h 20 phút thứ năm tuần sau.